Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị đánh giá những kết quả đạt được sau 2 năm triển khai nghị quyết 120 của Chính phủ.
Và tổng kết những ý kiến đóng góp của các bộ ngành địa phương và đại biểu trong và ngoài nước trong 4 phiên làm việc vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Cùng đại diện các cơ quan bộ ngành địa phương tham gia sự kiện quan trọng này.
Hội nghị đã tập trung bàn về ba vấn đề trọng tâm là đánh giá thẳng thắn những việc đã làm được, chưa làm được và những khó khăn vướng mắc.
Xác định được các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trọng điểm trong thời gian tới.
Sau 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 120 của Chính phủ, kết quả rõ nhất được các đại biểu tham dự đồng thuận.
Chính là sự chuyển biến rõ nét về nhận thức một cách sâu sắc về tác hại của biến đổi khí hậu tới vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Riêng năm 2018.
Giá trị xuất khẩu nông nghiệp đạt 8,43 tỷ đô la, giữ vững vai trò đi đầu trong sản xuất nông nghiệp.
Hội nghị lần này thể hiện cam kết mạnh mẽ của chính phủ đối với sự phát triển bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí hậu của vùng đồng bằng sông Cửu Long, chiếm 20% dân số cả nước, đóng góp 18% cho GDP quốc gia.